Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai cho biết.
Từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 8, mưa lũ đã gây thiệt hại tại nhiều nơi trên địa bàn.
Ước tính thiệt hại tài sản ban đầu trên 5 tỷ đồng.
Đặc biệt trận mưa lớn đêm ngày 18 dạng sáng ngày 19 tháng 8.
Đã làm hai người tử vong và ba người bị thương.
Mưa lũ đã gây sập đổ hư hỏng nhiều nhà cửa và hệ thống giao thông trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Trong đó có 50 nhà bị thiệt hại từ 30 đến 70%, hơn 70 hectare lúa mùa bị ngập úng.
Các địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Thăm hỏi, động viên các gia đình có người bị nạn, san lấp các điểm sạt lở.
Bảo đảm giao thông được thông suốt, đồng thời triển khai các biện pháp ứng phó.
Tiếp tục rà soát các điểm có nguy cơ xảy ra thiên tai, cảnh báo di chuyển người dân đến nơi an toàn.